Trong thời gian vừa qua, trên cả nước xảy ra nhiều vụ cháy ở các khu dân cư, đáng nói có những vụ cháy trong ngõ sâu hẻm nhỏ. Do đó, việc chủ động thực hành công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn tại chỗ là rất quan trọng.
Với mục đích huấn luyện nâng cao kỹ năng chiến thuật cho lực lượng chữa cháy tại cơ sở Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Ba Đình đã tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn tại các địa bàn dân cư khó tiếp cận xe chữa cháy.
Tình huống hỏa hoạn giả định được thực hiện tại nhà dân trong ngách 51 ngõ 158 Ngọc Hà, có kết cấu nhà tạm, mục đích là kinh doanh đồng nát.
Đây là ngôi nhà điển hình trong việc kết hợp vừa là nơi ở vừa làm nơi tồn chứa hàng hóa dễ cháy trong khu dân cư.
Do sự cố thiết bị điện nên ngọn lửa nhanh chóng phát triển thành đám cháy lớn, bên trong nhà vẫn còn ba người ở trọ mắc kẹt.
Tại buổi diễn tập, người dân đã thực hiện hô hoán, sử dụng xô chậu lấy nước tham gia chữa cháy ban đầu, sau đó phối hợp hiệu quả với lực lượng chữa cháy tại chỗ phường Ngọc Hà.
Tuy nhiên đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Ngay sau đó, Công an quận Ba Đình đã nhanh chóng huy động nhân lực, phương tiện, tổ chức cứu người, cứu tài sản, dập tắt đám cháy, bảo đảm an toàn về người và phương tiện.
Với việc diễn tập như thế này sẽ rút ra được những kinh nghiệm cho cả người dân cùng các lực lượng khi có đám cháy thực sự xảy ra.